Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đã có hơn 2.000 con trâu bò bị chết vì đói và rét trong những ngày qua, tập trung tại các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong đó, Cao Bằng là tỉnh có số lượng trâu bò chết nhiều nhất, gần 670 con. Tiếp đó là Lào Cai, 440 con, Điện Biên 400 con và Hòa Bình 250 con.
Trước tình hình này, Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo các địa phương triển khai nhiều biện pháp để phòng chống đói rét cho gia súc. Đề nghị các địa phương hỗ trợ về vật tư và kinh phí cho những hộ khó khăn để gia cố chuồng trại và mua thức ăn bổ sung cho trâu bò, không chăn thả trâu bò tự do khi rét đậm, rét hại.